Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng đã đến dự Tết Sum Vầy, tặng quà cho công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn của tỉnh Bắc Giang nhân dịp chuẩn bị đón Tết cổ truyền.
Dự Tết Sum Vầy Xuân 2019 tại công ty cổ phần may xuất khẩu Hà Phong và ân cần hỏi thăm tình hình của công nhân lao động.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng bày tỏ vui mừng khi đời sống của người lao động được chăm lo, doanh nghiệp có sự phát triển.
Đồng chí Trần Quốc Vượng mong muốn doanh nghiệp này tiếp tục phát huy, quan tâm chăm lo đời sống, bảo vệ quyền lợi người lao động, tạo điều kiện để người lao động gắn bó với công việc.
Đồng chí Trần Quốc Vượng trao tặng 50 suất quà cho công nhân có hoàn cảnh khó khăn của công ty cổ phần may xuất khẩu Hà Phong.
Nhân dịp này, đồng chí Trần Quốc Vượng đến thăm và trao tặng quà Tết công nhân lao động bị tai nạn lao động và có hoàn cảnh khó khăn ở thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Ân cần hỏi thăm sức khỏe, đồng chí Trần Quốc Vượng động viên công nhân lạc quan, tiếp tục cố gắng vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống.